Trong những ngày gần Tết, đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm tỉnh Đắk Lắk.
Đang đẩy mạnh kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, chế biến thực phẩm phục vụ người tiêu dùng trong dịp Tết cổ truyền.
Nội dung kiểm tra gồm giấy đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Giấy xác nhận đã cập nhật kiến thức an toàn thực phẩm, hồ sơ công bố tiêu chuẩn và nhãn hàng hóa.
Việc thực hiện các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm như vệ sinh mặt bằng cơ sở, trang thiết bị.
Vệ sinh dụng cụ, vệ sinh cá nhân đối với những người trực tiếp tham gia chế biến sản phẩm.
Và những nội dung khác liên quan đến an toàn vệ sinh thực phẩm. Vấn đề an toàn thực phẩm thì bao giờ người tiêu dùng cũng đặt lên hàng đầu. Với mình cũng thế và các bà nội trợ cũng thế, bao giờ cũng mong là tất cả mọi thứ mình mua về mình dùng đều phải là an toàn, đảm bảo và chất lượng tốt. Mình cũng muốn là khi mà bất cứ một cái nguồn hàng nào nhập vào siêu thị hoặc là các cái cửa hàng lớn, cơ quan chức năng có một cái kiểm tra, kiểm nghiệm, kiểm dịch. Vấn đề là kiểm tra.

trang thiết bị vệ sinh cá nhân đối với những người trực tiếp tham gia chế biến sản phẩm